Ngày 14 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị xây dựng chính phủ điện tử.
Gắn với cải cách hành chính và đổi mới công tác kiểm tra chuyên ngành nhằm đánh giá kết quả triển khai.
Tiếp tục nâng cao chất lượng cải cách trong thời gian tới.
Cụ thể, Bộ đã trình với Chính phủ ban hành Nghị định 123 năm 2018, sửa và giảm 131 trên 170.
Trong số 345 điều kiện cụ thể, số điều kiện còn lại sửa và giảm trong luật lâm nghiệp, luật thủy sản đã ban hành.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, tổng số điều kiện cụ thể sẽ giảm tới 69.
Cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 đối với 18 thủ tục hành chính.
Theo kế hoạch năm 2018, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ hoàn thành triển khai 10 thủ tục hành chính mới.
Trong 28 thủ tục hành chính qua cổng một cửa quốc gia thì có tới 95% các hồ sơ xuất nhập khẩu được xử lý qua cấp phép điện tử.
Bên cạnh đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng thực hiện cắt giảm.
Danh mục hàng hóa nhập khẩu phải kiểm tra chuyên ngành trước thông quan là 1.800 dòng hàng.
Tỷ lệ cắt giảm trên 76%, góp phần giảm thời gian, chi phí cho doanh nghiệp.
Và tạo môi trường thuận lợi, thông thoáng cho sản xuất, kinh doanh phát triển.

các hồ sơ xuất nhập khẩu được xử lý qua cấp phép điện tử là gần mười tám hồ sơ tăng tám một
Mặc dù tiếp nhận số lượng hồ sơ tăng nhiều so với cùng kỳ năm trước, nhưng việc xử lý giải quyết cấp phép.
Giấy chứng nhận điện tử vẫn được đảm bảo kịp thời, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Đến thời điểm này, một số đơn vị như Cục Chăn nuôi, Chi cục Thú y vùng 2.
Trạm kiểm dịch thực vật Nội Bài đều đạt trên 98% hồ sơ cấp phép điện tử.